Tại trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Chi Lễ, huyện Quế Phong.
Ubnd tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ phát động tháng hành động vì trẻ em năm 2019.
Với chủ đề "Chung tay vì trẻ em nghèo, trẻ em dân tộc thiểu số".
Phòng chống bạo lực xâm hại tình dục trẻ em, phòng chống đuối nước trẻ em.
Tại buổi lễ, nhà trường, gia đình và xã hội thống nhất tăng cường phối hợp với các ban.
Ngành, đoàn thể trong việc nâng cao chất lượng các hoạt động mùa hè an toàn cho trẻ em.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra việc thực hiện các quyền trẻ em.
Kiểm tra công tác phòng chống xâm hại bạo lực, tai nạn thương tích, đuối nước trẻ em.
Bảo đảm cho trẻ em được sống và phát triển trong môi trường an toàn và lành mạnh.
Cũng tại đây, đại diện các huyện, thành phố đã ký cam kết thực hiện tháng hành động vì trẻ em năm 2019.
Và mùa hè an toàn cho trẻ em.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao 50 xuất quà cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn huyện Quế Phong, mỗi xuất quà trị giá 500 đồng.